Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị phối hợp với Công an huyện Bình Chánh vừa bắt giữ Võ Thị Ngọc Quyền, 47 tuổi, ngụ tại quận 7 để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản với giá trị lên đến gần 3,5 tỷ đồng.
Quyền là nhân viên dọn vệ sinh tại công ty có trụ sở tại khu dân cư Him Lam, xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh.
Vào ngày 5 tháng 4, do thiếu tiền nên đối tượng đã nảy sinh ý định mở phá kết sắt trong phòng làm việc của giám đốc để lấy tài sản.
Đối tượng lấy két sắt mini mang về nhà quận 7, sau đó thuê thợ sửa khóa đến nhà mở két sắt và lấy được những tài sản gồm đồng hồ Rolex, đồng hồ Genève, 4 nhẫn vàng, một sợi dây chuyền vàng, 4 miếng đá dạng cẩm thạch, 2 miếng kim loại màu vàng của dây đeo đồng hồ.
Tổng tài sản ước tính khoảng gần 3,5 tỷ đồng.
Vào ngày 7 tháng 4, công ty trên phát hiện.
Mất trộm nên trình báo công an.
Công an tp hcm phối hợp với công an huyện Bình Chánh vào cuộc điều tra, mời Quyền lên làm việc.